Chiều nay, Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội cho biết hiện đang điều tra một vụ tai nạn lao động khiến hai người tử vong, hai người bị thương vừa xảy ra trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, khoảng hơn 10 giờ sáng nay, một số công nhân đang sửa chữa máy kính khu vực giếng trời tại một tòa nhà cao 8 tầng trong ngõ Tức Mặc, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm.
Thì bất ngờ gặp sự cố khiến kính vỡ và nhiều người rơi xuống tầng 1.
Vụ tai nạn khiến hai công nhân tử vong và hai người bị thương đang điều trị tại bệnh viện Việt Đức.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cũng đã triển khai các phương án khắc phục hậu quả, chăm lo thăm hỏi, hỗ trợ các nạn nhân.
Vụ việc được bàn giao cho Công an quận Hoàn Kiếm thụ lý làm rõ nguyên nhân vụ việc có liên quan đến các vi phạm các điều kiện an toàn lao động hay không.